Cũng bị người dân khống chế và giao cho công an địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy, Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu, Đinh Phương Nam.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh karaoke ở xã Xuân Tâm.
Tại đây đã phát hiện có 14 đối tượng gồm 10 nam và 4 nữ đang tụ tập có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, nhiều tăng vật liên quan.
Qua kiểm tra nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra, công an xác định 6 đối tượng trên đã góp 2 triệu 700 nghìn đồng mua ma túy của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch để tổ chức sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng cướp và cướp giật tài sản.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là học sinh, phụ nữ và trẻ em có đeo trang sức hoặc mang theo tài sản có giá trị.
Tham gia lưu thông trên đường, gây tâm lý hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Phóng sự sau tiếp tục là cảnh báo tới người dân cần phải nâng cao ý thức tự giác và ý thức bảo vệ tài sản.
Nhất là nữ trang và túi sách của mình.
Ngày 2 tháng 5, phát hiện hai em chở nhau bằng xe đạp.
Em ngồi sau có đeo sợi dây chuyền vàng.
Đặng Kim Hoàng điều khiển xe áp sát giả vờ hỏi đường để Lê Minh Hoàng giật sợi dây chuyền vàng rồi tẩu thoát.
Được biết, Minh Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án về các tội đánh bạc, mua bán trái phép chân ma túy và cố ý gây thương tích.
Hay trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, bà Phạm Thị Ngọc Mai đang điều khiển mô tô đến khu vực khóm Phú Hiệp.
Phường An Phú, thị xã Tịnh Biên, bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt điều khiển mô tô áp sát, giật chiếc túi xách.
Bên trong có một điện thoại iPhone 13 Pro Max, hơn 300.000 đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ tùy thân.
Cô chỉ biết cái cậu này bận bộ đồ đen nhỏ nhỏ thôi.
Nhưng mà con cô nói sao mới vừa giật rồi sao không dòm.
Cái số xe nó nhiều cái trời rung gần chết, tối còn sợ nữa đó.
Về tới nhà chợt nhớ, ý trời ơi, bữa nay mình hên nè.
Nếu mà thằng này nó đóng mình đạp giặt vô đó, biết loại tay loại chân.
Tại vì chỗ đó xuống cái bậc thập nó chạy luôn rồi cô mới về.
Điện cho nhỏ con gái tiền thì nhỏ con gái báo công an liền.
Táo tợn hơn là vụ cướp tài sản của hai nữ sinh xảy ra vào ngày 3 tháng 2.
Cũng tại khu vực khóm Phú Hiệp, phường An Phú.
Một nhóm bốn đối tượng đã giàn cảnh đánh ghen, lấy dao đe dọa và dùng vũ lực.
Để cướp sợi dây chuyền vàng và điện thoại di động của hai nữ sinh.
Rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Mấy anh đạp tụi em té trong mép đường, xong rồi mấy anh đánh.
Mấy anh nói là tụi em giật chồng này kia, cái rồi đánh rồi giật dây chuyền với điện thoại của em.
Người đi đường người ta không biết là chuyện gì nên là cũng không có giúp luôn.
Với tinh thần cương quyết tấn công chấn áp tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tịnh Biên nhanh chóng phối hợp cùng các lực lượng liên quan.
Vận dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, truy bắt nhanh các đối tượng gây án.
Với sự chỉ đạo là sát của lãnh đạo công an thị xã thì khi mà có vụ án xảy ra.
Thì là lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã là có mặt ngay hiện trường.
Tiến hành ngay các biện pháp.
Là điều tra, truy bắt, truy tìm đối tượng theo dấu vết nóng.
Là qua đó thì cũng đã điều tra khám phá nhiều vụ án, thu hồi tài sản trả cho người bị hại.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thị xã Tịnh Biên xảy ra 2 vụ cướp và 4 vụ cướp giật tài sản.
Nạn nhân là học sinh và nữ giới.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác trong việc giữ gìn tài sản tư trang của mình.
Đặc biệt không nên mang nhiều.
Trang sức và tài sản có giá trị khi tham gia lưu thông trên đường.
Tránh tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện các hành vi phạm tội.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vụ việc nhóm phụ nữ mặc đồ thể thao tụ tập giữa đường giao thông để chụp ảnh.
Khiến cho dư luận bức xúc đã bị cơ quan chức năng xử phạt.
Ubnd thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 14 người về hành vi tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ.
Để chụp ảnh gây cản trở giao thông.
Trước đó vào ngày 17 tháng 5, mạng xã hội đã xuất hiện bài viết cùng với hình ảnh.
Về một nhóm người tập yoga có hành vi nằm ngồi trên đường giao thông để chụp ảnh.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trên, cơ quan chức năng thị trấn Kiến Sương đã vào cuộc xác minh.
Qua đó xác định vụ việc diễn ra vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 17 tháng.
Năm, 17 người dân trên địa bàn đã cùng nhau tập yoga tại khu vực ngã ba.
Đường Trần Hưng Đạo giao nhau với đường Nguyễn Công Thu, tổ dân phố Tân Hưng.
Thị trấn Kiến Sương để chụp ảnh.
Vào chiều ngày 18 tháng 5, công an thị trấn Kiến Sương đã mời nhóm người này.
Lên trụ sở làm việc và lập biên bản vụ việc.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày 18 tháng 5, tại đoạn đường qua địa phận xã Nghĩa Hưng.
Huyện Chư Pả đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe mô tô.
Xe taxi và xe ô tô khách.
Vào thời gian này.
Xe mô tô lưu thông hướng từ huyện Chư Pả đi thành phố Pleiko.
Trên xe có hai người bất ngờ tông vào đuôi xe taxi lưu thông phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến cho hai người ngồi trên xe mô tô.
Ngã sang phía bên trái phần đường đang lưu thông.
Và va chạm với xe ô tô khách lưu thông hướng ngược chiều.
Hậu quả hai người trên xe mô tô tử vong tại chỗ, xe mô tô và xe khách hư hỏng nặng.
Trước đó vào ngày 14 tháng 5 trên tuyến đường qua xã Ia Khơn, huyện Chư Pả.
Cũng xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy lưu thông ngược chiều.
Đã khiến cho hai người tử vong và hai người bị thương nặng.
Ngay sau khi các vụ tai nạn xảy ra.
Lực lượng chức năng công an huyện Chư Pả và công an tỉnh Gia Lai.
Đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và tích cực điều tra.
Làm rõ nguồn nhân vụ tai nạn.